Cơ quan chức năng huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng cho biết đang làm rõ nguyên nhân tử vong của 4 học sinh tiểu học trên địa bàn liên quan đến đuối nước tại xã Phú Hội.
Nạn nhân gồm các em Kasa Ha Phinh 8 tuổi, Kasa Ha Phát 6 tuổi là em ruột của Ha Phinh, Kasa Ha Khang 10 tuổi cùng trú tại thôn Rờ Trai 3 và Ha Thinh 8 tuổi ngụ tại thôn Rờ Trai 2.
Vào khoảng 15 giờ ngày hôm qua 19 tháng 5, bốn em học sinh trên cùng nhau ra hồ nước phía sau bưu điện xã Phú Hội tắm.
Trong khi tắm, một em bị trượt chân xuống hồ, ba em còn lại tìm cách cứu nhưng cũng không may bị đuối nước tử vong.
Nhận được tin báo, Công an huyện Đức Trọng cùng với các đơn vị liên quan đã nhanh chóng có mặt, thực hiện các thủ tục khám nghiệm và điều tra nguyên nhân vụ việc.